Tại huyện Cát Tiên, tỉnh Lâm Đồng đã diễn ra lễ phát động chiến dịch những giọt máu hồng hè năm 2019.
Chiến dịch nhằm tuyên truyền vận động các tầng lớp nhân dân trên địa bàn toàn tỉnh.
Tích cực tham gia hiến máu tình nguyện, đáp ứng đủ lượng máu cho cấp cứu, điều trị người bệnh trong dịp hè.
Trong chiến dịch, tỉnh Lâm Đồng sẽ vận động 8.000 người đăng ký hiến máu.
Tương đương với 5.600 đơn vị máu, thực hiện đạt 100% chỉ tiêu các ngày hội hiến máu lớn.
Và chương trình Hành trình đỏ lần thứ 7 năm 2019.
Phấn đấu có 100% ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện các địa phương, cơ quan, đơn vị, trường học.
Hưởng ứng và tổ chức thực hiện chiến dịch và tôn vinh người hiến máu tiêu biểu.
Huy động 600 tình nguyện viên tham gia tuyên truyền, vận động hiến máu tình nguyện.
Đẩy mạnh hoạt động các câu lạc bộ, đội, nhóm sẵn sàng tham gia hiến máu khi có yêu cầu.
Ngay sau lễ phát động, có 300 cán bộ công nhân viên chức, người lao động của huyện Cát Tiên đã đăng ký hiến máu.
Ban tổ chức đã tiếp nhận được 290 đơn vị máu.